Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức hội nghị công bố công khai đồ án điều chỉnh quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế Vân Đồn đến năm 2030.
Theo quyết định số 266 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế Vân Đồn đến năm hai nghìn ba mươi.
Đề án sẽ cập nhật các dự án động lực, định hướng cấu trúc phát triển không gian khu kinh tế Vân Đồn chia theo hai vùng gồm đảo Cái Bầu và quần đảo Vân Hải, định hướng thành 5 vành đai phát triển.
So với quy hoạch cũ, định hướng phát triển không gian mới của Vân Đồn ngoài khu vực đảo Cái Bầu thì ở khu vực quần đảo Vân Hải được nghiên cứu để tạo ra giá trị khác biệt cho khu kinh tế Vân Đồn.
Quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế Vân Đồn đến năm 2040 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt có ý nghĩa rất quan trọng trong chiến lược xây dựng và phát triển của Vân Đồn cũng như của tỉnh Quảng Ninh và quốc gia.